Tại tỉnh Nam Định đã diễn ra hội nghị thường trực Hội đồng Nhân dân các tỉnh, thành phố khu vực đồng bằng sông Hồng.
và duyên hải bắc bộ lần thứ nhất nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dự và phát biểu ý kiến chỉ đạo hội nghị.
Đánh giá cao hiệu quả hoạt động của Hội đồng Nhân dân các tỉnh, thành phố trên cả nước nói chung.
Và 11 tỉnh, thành phố khu vực đồng bằng sông Hồng và Duyên Hải Bắc Bộ nói riêng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng ghi nhận các tỉnh, thành phố vừa qua đã tổ chức thành công kỳ họp thứ nhất.
Kiện toàn bộ máy chính quyền địa phương.
Một số tỉnh, thành phố tuy thực hiện thí điểm không tổ chức Hội đồng Nhân dân cấp quận, huyện, phường.
Nhưng cũng đã kịp thời kiện toàn để Hội đồng Nhân dân các cấp hoạt động theo đúng quy định của pháp luật.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Hội đồng Nhân dân, Thường trực Hội đồng Nhân dân các tỉnh, thành phố.
Tiếp tục đổi mới, chủ động, sáng tạo hơn nữa trong việc quyết định các vấn đề quan trọng của địa phương.
Giám sát chặt chẽ để mỗi một đạo luật được Quốc hội thông qua kịp thời đi vào cuộc sống.
Chú trọng đổi mới phương pháp, hình thức thi hành pháp luật.
Đặc biệt, tập trung nâng cao chất lượng và hiệu quả trong hoạt động giám sát, cải tiến phương thức giám sát.
Để bảo đảm giám sát có trọng tâm, trọng điểm, sát với thực tiễn.
Chọn vấn đề giám sát đúng, trúng, chú trọng đến hậu giám sát để bảo đảm cho các nghị quyết giám sát được thực thi trên thực tế. Có nghĩa là lời hứa thì không để cho trôi đi. Lời hứa của kỳ họp này thì phải được báo cáo tại kỳ họp sau, giải quyết tới đâu bằng văn bản. Và nếu như.
Cái văn bản mà thấy chưa được thì yêu cầu là phải trả lời ngay tại kỳ họp vì sao là làm chưa được cái lời hứa. Thì tôi nghĩ tất cả những cái này chúng ta cùng nhau suy nghĩ để làm cho cái hoạt động của chúng ta nó thực sự là cơ quan quyền lực ở địa phương.
Nhận định thông tin tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng là cầu nối giữa chính quyền và nhân dân địa phương.
Chủ tịch Quốc hội yêu cầu Thường trực Hội đồng Nhân dân các tỉnh, thành phố, khu vực đồng bằng sông Hồng và Duyên Hải Bắc Bộ.
Cần cung cấp thông tin rộng rãi về hoạt động của Hội đồng Nhân dân trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Đặc biệt là việc quyết định các vấn đề quan trọng ở địa phương trong hoạt động giám sát.
Trong việc giải quyết các ý kiến kiến nghị của cử tri.
Bên cạnh đó, Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị các cơ quan thông tấn báo chí, phát thanh truyền hình.
Kịp thời thông tin ý kiến của người dân về hoạt động của Hội đồng Nhân dân, đại biểu Hội đồng Nhân dân.
Để từ đó tạo nên một diễn đàn rộng rãi cho việc xây dựng, ban hành các chính sách đạt hiệu quả phù hợp với thực tiễn.